Sau 5 ngày nghị án, ngày 27 tháng 6, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Đã tuyên án sơ thẩm đối với hai bị cáo là Lê Nguyễn Thúy Vi, 29 tuổi, ngụ tại tỉnh Tiền Giang.
Và Huỳnh Quốc Đạt, 30 tuổi, ngụ tại tp hcm về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào ngày 16 tháng 1 năm 2021, tại khu vực thị trấn Thường Thới Tiền.
Huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, bị cáo Lê Nguyễn Thúy Vi và Huỳnh Quốc Đạt.
Bị lực lượng chức năng bắt quả tang đang vận chuyển hơn 77 kg ma túy các loại.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Lê Nguyễn Thúy Vi là kẻ chủ mưu đường dây vận chuyển chất ma túy này.
Còn Huỳnh Quốc Đạt được xác nhận là đồng phạm với vai trò giúp sức.
Tại phiên tòa, cả hai khai nhận hành vi phạm tội của mình và xin tòa giảm án cho đối phương.
Hội đồng xét xử tuyên án tù chung thân đối với bị cáo Huỳnh Quốc Đạt.
Và án tử hình đối với bị cáo Lê Nguyễn Thúy Vi cùng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.